Trước đó thì trong phiên tòa vào chiều ngày 30 tháng 5, khi được nói lời cuối cùng, cả ba bị cáo gửi lời xin lỗi, chia sẻ chân thành đến gia đình các nạn nhân.
Được nói lời sau cùng, bị cáo Hoàng Công Lương bày tỏ sự hối hận vì bản thân đã không cứu chữa được hết các bệnh nhân.
Bên cạnh đó, bị cáo tiếp tục khẳng định bản thân không có tội và mong tòa xem xét bản chất vụ án một cách khách quan để đưa ra bản án công tâm, đúng người đúng tội.
Cũng liên quan đến vụ án xét xử sự cố y khoa này, vào chiều ngày hôm qua, Bộ Y tế đã có cuộc họp báo để thông tin xung quanh phiên xét xử vụ án.
Bộ Y tế cũng nhận định vụ chạy thận nhân tạo xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình khiến 9 bệnh nhân tử vong là sự cố y khoa đặc biệt nghiêm trọng.
Sau khi xảy ra vụ việc, Bộ Y tế đã cử các cán bộ phụ trách các bộ phận có liên quan để xem xét lại vụ việc, chỉ đạo cơ quan công an điều tra xem xét nguyên nhân tử vong và trách nhiệm của các chủ thể.
Bộ Y tế cũng đã thể hiện quan điểm rõ ràng trong việc cung cấp các thông tin với cơ quan điều tra và sẽ không can thiệp vào quá trình điều tra xét xử.
Tuy nhiên, theo đại diện Bộ Y tế, để cấu thành tội phạm và xét đến yếu tố thiếu trách nhiệm, phải là người có quyền hạn nhiệm vụ, khi đó hậu quả xảy ra mới được quy trách nhiệm.
Còn trách nhiệm của bác sĩ là ra y lệnh và chỉ được quy trách nhiệm khi y lệnh sai.